Việc triển khai áp dụng hình thức nuôi thủy sản theo công nghệ sông trong ao đang phát huy những ưu điểm như hạn chế việc thay nước, tăng năng suất nuôi trong cùng diện tích, hạn chế việc sử dụng thuốc và hóa chất trong quá trình nuôi.
Đây được coi là một trong những giải pháp tạo ra môi trường nuôi an toàn, hiệu quả và bền vững.
Đây là mô hình nuôi trồng thủy sản áp dụng công nghệ sông trong ao của gia đình ông Phan Nhân Lợi, thôn Đa Phúc, xã Sài Sơn, thành phố Hà Nội.
Mô hình nuôi cá theo công nghệ mới này là hệ thống bể nuôi cá có thiết kế ở đầu mỗi bể, có các hệ thống ống dẫn thổi khí liên tục tạo thành dòng chảy như ở các sông suối tự nhiên, giúp giảm mùi bùn trong sản phẩm sau thu hoạch, cá vận động liên tục nên thịt cá săn chắc, thơm ngon hơn.
Chung là sau khi mà được tiếp cận cái mô hình mới thì bản thân tôi nhận thấy là so với cái nuôi theo cái mô hình cũ ao đất thì nó.
Có những cái quản lý rất là thuận lợi. Thứ nhất là về quản lý cái con giống nuôi, cái thứ hai nữa là quản lý về bệnh dịch thì nó rất là thuận lợi.
Thuận lợi ở chỗ là nếu như mà về xử lý bệnh dịch, về thuốc phòng thì mình có thể chỉ trong một cái khuôn viên nhỏ, trong một cái bể đó thì có thể xử lý được toàn bộ cái lượng cá giống, cá thịt.
Nó về cái thuận lợi nữa, tức là sau khi mà đến cái thời kỳ thu hoạch thì mình chỉ cần một cái lượng lao động rất là ít, nhưng mà có thể thu trong một cái buổi thu hoạch thì cái số lượng cá được rất là nhiều. So với cái ao đất thì nó rất là thuận lợi.
Đặc biệt sau khi tham gia mô hình nuôi thí điểm, người dân được hỗ trợ toàn bộ cá giống, 30% chế phẩm sinh học, 30% lượng thức ăn. Nhưng theo người dân, điều quan trọng nhất giúp họ thành công với công nghệ nuôi cá hiện đại này.
Là sự hướng dẫn kỹ càng và theo dõi sát sao của cán bộ chuyển giao kỹ thuật.
Song song với cái việc mà hỗ trợ vay vốn ban đầu thì có cái việc là hướng dẫn người dân áp dụng các tiến bộ kỹ thuật mới để làm sao để có thể phát triển sản xuất nông nghiệp một cách bền vững nhất và hiệu quả nhất.
Và đồng thời chúng tôi đánh giá rằng là với cái việc mà huyện Quốc Oai cũng như một số huyện khác trong địa bàn Hà Nội thì cái mật độ dân cư rất là đông và vấn đề môi trường cũng là vấn đề rất là quan trọng trong vấn đề sản xuất nông nghiệp nói chung.
Thì thông qua các cái quỹ khuyến nông và các cái hoạt động khuyến nông thì cũng đã hướng dẫn người dân làm sao để phát triển sản xuất nông nghiệp nhưng mà vẫn phải đảm bảo về mặt môi trường cũng như là vấn đề là an toàn thực phẩm hiện nay.
Mô hình nuôi cá sông trong ao được đánh giá là hướng đi hoàn toàn mới nhằm thay đổi tư duy của người nông dân trong nuôi trồng thủy sản.
Hướng tới sản xuất tiên tiến, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật để nâng cao hiệu quả kinh tế, tạo ra sản phẩm đạt chất lượng, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.